Ngày 30 tháng 10, tại Trung tâm huấn luyện Miếu Môn, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng bế mạc kiểm tra.
Cự trưởng ban cửa khẩu, chỉ huy trưởng ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu cảng, đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu.
Trạm cửa khẩu trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế năm 2020.
Sau 4 ngày tham gia kiểm tra, 194 cán bộ đã thực hiện nghiêm túc kế hoạch đề ra, hoàn thành các phần thi đạt kết quả tốt.
Đợt kiểm tra trưởng ban cửa khẩu, chỉ huy trưởng ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu càng, đồn trưởng đồn biên phòng cửa khẩu.
Trạm trưởng trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế năm 2020 diễn ra an toàn, nghiêm túc, đánh giá đúng thực chất của thí sinh.
Thể hiện được tính khách quan, khoa học, trách nhiệm trong quá trình thi và chấm thi công tâm, chính xác và trung thực.
Trong dịp này, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đã trao bằng khen, giấy khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong đợt kiểm tra.